Thông tin về tình hình dịch bệnh COVID-19.
Tính từ đầu đợt dịch thứ tư, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 cho đến ngày hôm nay.
Số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là gần 1,4 triệu ca.
Trong đó có hơn 1 triệu bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Và số bệnh nhân nặng thì đang điều trị là 7.558 ca.
Về tình hình tiêm chủng thì tổng số liều vaccine phòng COVID-19 đã được tiêm là gần 126 triệu liều.
Trong đó tiêm một mũi là 72,6 triệu liều và tiêm mũi thứ hai là hơn 53 triệu liều.
Thưa quý vị, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội cũng vừa có thông báo về việc đánh giá cấp độ dịch.
Trong phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn.
Do số F 2 tuần qua đã tăng lên là gần 7.500 ca trong cộng đồng.
Và Hà Nội thì đã có quận Đống Đa chuyển từ màu vàng sang màu cam, là màu có nguy cơ cao.
Và 8 đơn vị hành chính cấp huyện đã đạt cấp độ 1 là vùng xanh.
Tăng một đơn vị.
So với tuần trước.
Hiện nay thành phố vẫn ở cấp độ 2, nguy cơ trung bình, màu vàng.
Hà Nội có 8 quận huyện đạt cấp độ 1, nguy cơ thấp màu xanh.
Gồm Ba Vì, Long Biên, Phú Xuyên, Phúc Thọ, Sóc Sơn, Sơn Tây, Thạch Thất, Ứng Hòa.
So với lần công bố ngày 3 tháng 12, Hà Nội đã có thêm một địa phương trở thành vùng xanh là quận Long Biên.
Điểm đáng chú ý, quận Đống Đa đã nâng từ cấp độ 2.
Cấp độ 3, nguy cơ cao màu cam.
Trong 14 ngày vừa qua, quận này đã ghi nhận 1.336 F trong cộng đồng.
Quận huyện thị xã còn lại được đánh giá là cấp độ 2, nguy cơ trung bình là màu vàng.
Theo thông báo, tỷ lệ người từ 18 tuổi trở lên được tiêm ít nhất là một liều vaccine phòng covid mười chín.
Là 94,3%, đã đạt tỷ lệ tối thiểu là 70%.
Tỷ lệ người từ 50 tuổi trở lên được tiêm đủ vaccine phòng covid mười chín là.

Đã đạt tỷ lệ tối thiểu là 80%.